Trong những ngày vừa qua, vụ phát hiện thực phẩm chức năng hỗ trợ điều trị ung thư cùng một số loại khác được sản xuất từ bột than tre của công ty Vinaca đã gây ra rất nhiều hoang mang và lo lắng đối với người dân.
Trong khi đó, mới chỉ vài tháng trước, vào tháng 11 năm 2017, vụ việc thuốc Vidatox giả được bày bán công khai trên các trang mạng xã hội cũng đã gây rúng động trong dư luận.
Cứ mỗi vụ thuốc giả được phát hiện thì cũng là một lần nữa người dân lại trăn trở về nỗi lo thuốc ung thư giả.
Ngày 10 tháng 4, Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị liên quan thu giữ hơn 1 tấn bao gồm cả nguyên liệu lẫn sản phẩm thành phẩm thuốc có tên Vinaca, được ghi điều trị ung thư của công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca.
Điều đáng nói, lô thuốc này được sản xuất hoàn toàn từ bột than tre.
Công ty này có khá nhiều đại lý tại hơn 20 tỉnh thành trên cả nước.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phóng viên của truyền hình nhân dân đã đến một số đại lý của công ty này tại Hà Nội.
Tuy nhiên, tất cả các đại lý đều đóng cửa.
Thế nhưng câu hỏi đặt ra là trước khi vụ việc được phát hiện, liệu đã có bao nhiêu lọ thuốc Vinaca thông qua những cánh cửa này được tung ra thị trường và đến tay những người dân?
Còn người dân thì chỉ biết hoang mang trước vô số thông tin.
Về loại thuốc được sản xuất theo kiểu đặc biệt như thế này.
Quá kinh hoàng, rất sợ, nghe thời sự nói là sợ lắm.
Bây giờ thuốc giả trôi nổi trên thị trường thì dân tình chúng tôi không thể biết nổi được.
Vì chúng tôi không qua ngành này mà ngay bác sĩ giỏi thì mới phát hiện được.
Tinh vi phát hiện được. Đấy.
Nhãn mác giờ nhiều lắm.
Những người bệnh ung thư bây giờ người ta đã giai đoạn cuối, người ta đã khổ rồi.
Gia đình người ta đã đi chữa bệnh mất hàng bao nhiêu tiền của rồi.
Mà bây giờ coi như là.
Mà lại mắc bệnh căn bệnh này mà như thế.
Mà không may mà gặp phải cái thuốc giả như thế thì coi như những bệnh nhân chỉ còn tìm cái chết mà thôi.
Không bao giờ mà có thể sống được.
Triệu đồng một hộp thuốc điều trị ung thư bằng bột than tre.
Trong khi người bệnh chỉ biết có bệnh thì vái tứ phương.
Thì những doanh nghiệp như thế này vẫn đang ngày ngày lợi dụng tâm lý lo lắng của bệnh nhân.
Để lừa đảo kiếm lời trên sức khỏe của họ.
Và với tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Theo các chuyên gia luật, hoàn toàn có thể có căn cứ coi đây là hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Chứ không chỉ dừng lại ở mức chỉ xử lý hành chính 40 triệu đồng.
Căn cứ vào hành vi và điều luật của cái vụ việc sản xuất thuốc Vinaca bằng cái hoạt tính than tre như thế này.
Thì tôi nghĩ rằng hoàn toàn có cơ sở để khởi tố về mặt hình sự.
Theo điều 194 Bộ luật Hình sự 2015.
Trong trường hợp mà anh biết chắc chắn là thuốc này không có tác dụng như thế.
Nhưng anh đã lừa dối người tiêu dùng thì anh còn phạm tội lừa đảo.
Đại diện Sở Y tế Hải Phòng từng cho biết, theo quy định hiện hành.
Những doanh nghiệp sản xuất hóa mỹ phẩm không phải là thuốc.
Được quyền công bố và tự chịu trách nhiệm về chất lượng sản phẩm của mình.
Về sản phẩm có tên là Vinaca ung thư CO 3.2 là cách doanh nghiệp đặt tên gọi cho sản phẩm của mình.
Luật không cấm.
Tuy nhiên, lợi dụng việc đặt tên, công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca đã quảng cáo.
Đây là sản phẩm hỗ trợ chữa bệnh ung thư, rồi lấy than tre đóng gói.
Thành viên thuốc hỗ trợ chữa bệnh ung thư bán ra thị trường.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần quyết liệt hơn nữa trong việc kiểm soát thuốc điều trị ung thư.
Cũng như siết chặt quy định về việc doanh nghiệp được tự công bố các quy chuẩn về an toàn thực phẩm.
Mới hy vọng có thể loại bỏ những doanh nghiệp làm giàu.
Bằng sự dối trá trên.
Khỏe của người bệnh như thế này.